Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra vào rạng sáng nay tại cửa biển Sa Huỳnh, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ cháy đã làm hư hỏng hoàn toàn 3 tàu công suất lớn của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ trùm lên ba tàu cá đang neo đậu tại cửa biển Sa Huỳnh.
Thiêu dụi toàn bộ ba tàu cá của ngư dân Võ Tân và ngư dân Nguyễn Lượm.
Khi xảy ra hỏa hoạn, trên tàu cá có hàng chục nghìn lít dầu, đồng thời tàu neo đậu trên mặt nước nên việc cứu hỏa rất khó khăn.
Cho đến sáng nay, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn. Tổng thiệt hại ước.